Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép bán mang về từ ngày 8 tháng 9.
Và trong thời gian giãn cách xã hội thì nhu cầu mua của người dân là rất cao.
Song các cơ sở kinh doanh chưa sẵn sàng cho việc mở cửa trở lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay, anh Trần Văn Bảo, chủ quán cà phê trên địa bàn phường 4, quận Gò Vấp, tp hcm.
Cùng vợ bắt đầu sắp xếp lại hàng quán để trở lại kinh doanh đồ uống.
Mặc dù bán lai rai cầm chừng được vài chục ly nước mang đi.
Song đối với anh, đây là một niềm vui sau nhiều tháng nghỉ dịch.
Có thông tin là cho bán mang đi thì cái người dân mà hộ kinh doanh buôn bán.
Thì thấy cũng có một cái phấn khởi.
Đa phần là những cái phần mà còn lại trước đó để bán thôi.
Chứ cũng chưa có cái sự chuẩn bị gì nhiều.
Sức khỏe.
Tất bật với việc điều hành chỉ đạo tại điểm tiêm chủng vaccine ngừa Covid 19.
Ông Nguyễn Kiên Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 5 quận Gò Vấp, tp Hcm.
Liên tục nhận điện thoại để hướng dẫn các cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường.
Đăng ký hoạt động trở lại, đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Trên địa bàn phường thì cũng đã hướng dẫn là các cái đơn vị này.
Phải thực hiện đủ 5K và đảm bảo các điều kiện về thực phẩm.
Thì mới cho hoạt động.
Riêng các cái điểm mà nhỏ lẻ ở.
Bán vỉa hè, quán cóc không đăng ký kinh doanh đó.
Thì tuyệt đối không có cho.
Phường thì cũng sẽ lên cái danh sách các cái điểm này.
Và thường xuyên chỉ đạo cho các lực lượng công an, quân sự.
Và lực lượng trật tự đô thị của phường để kiểm tra giám sát.
Cái việc thực hiện 5K tại các điểm dịch vụ ăn uống này.
Theo đó, tp hcm cho phép kinh doanh ăn uống bán mang về.
Từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Nhưng các cơ sở phải hoạt động ba tại.
Chỗ có giấy phép kinh doanh cố định.
Việc giao hàng sẽ thông qua đội ngũ shipper.
Nhiều hộ kinh doanh mặc dù muốn hoạt động.
Nhưng chưa biết bằng cách nào để lấy được nguồn nguyên liệu.
Tính bán hàng tươi sống thì để người ta nhớ.
Ít ngày người ta còn hết dịch người ta còn tới.
Giờ hàng đông lạnh thì giờ đi lấy cũng sợ.
Cũng có ảnh hưởng nhưng mà người ta ăn riết người ta cũng quen.
Tại vì shipper đi thì cũng phải làm công việc của người ta.
Giờ còn mình đi giao thì này đi cũng khó khăn.
Nguyên vật liệu thì không có lấy được.
Nhưng mà giờ giống như mình bán mấy món dân dã thôi.
Không có bán món đặc biệt quá thì đi lấy nguyên liệu nó khó.
Trong khi nhu cầu của người dân lại rất cao.
Nhưng chi phí giao nhận hàng lại đội lên.
Do ảnh hưởng của việc giãn cách xã hội.
Do đó, không phải ai cũng mặn mà với việc mua hàng mang về.
Trong khi đó, người vui mừng nhất có lẽ phải là đội ngũ shipper.
Khi những ngày tới công việc của họ sẽ thuận lợi hơn.
Đối với cái tuổi như tụi em.

Vì tụi em nhiều khi cũng thích ăn ở ngoài hè quán.
Người ta bán người ta làm ngon hơn mình đó.
Thì em thấy cái đó cũng thuận tiện nhưng mà cái giá ship thì nó hơi cao.
Thì không biết là hy vọng là tới lúc đó cái giá ship mình nó.
Khi mà có nhiều cái cửa hàng nó mở ra bán hơn.
Thì shipper chạy dễ dàng hơn á.
Thì cái giá ship nó sẽ thấp hơn, nó sẽ hỗ trợ được cho tụi em.
Nhưng mà nói chung thì với cái điều kiện của tụi em thì có thể chịu được phí ship.
Nhưng mà cũng đa số có nhiều người họ cũng nói là phí ship nó cao á anh.
Nói chung thì em thấy nó cũng thuận tiện đó.
Nhưng mà nó chỉ thuận tiện một mặt nào đó về mặt thuận tiện thôi.
Còn cái về kinh tế thì nó không có lợi lắm cho mình.
Em nghĩ là chắc trong vòng ngày mai tới đây.
Thì hàng quán sẽ trở lại cũng tấp nập nhiều.
Chứ hiện tại hôm nay là ngày đầu cho nên em vẫn chưa thấy hàng quán nào mở lại.
Sáng giờ cũng chạy được mấy đơn của cái bán hàng mang về rồi.
Nhưng mà kỳ vọng là những ngày tới là coi như là nhiều cửa hàng.
Coi như là.
Mở nhiều hơn để mình chạy được nhiều cái đơn hàng hơn.
Để phục vụ bà con trong cái mùa dịch này.
Như vậy, trong ngày đầu tiên cho phép hoạt động kinh doanh đồ ăn uống mang về.
Thì rất ít cửa hàng trên địa bàn tp hcm mở cửa hoạt động.
Có lẽ họ còn đang dè chừng, chờ đợi thêm những chính sách mới của thành phố.
sau ngày mười năm tháng chín tới đây